Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức họp báo quốc tế thông tin về việc Việt Nam đảm nhiệm vai trò.
ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung cho biết, chúng ta đã hệ thống hóa các vấn đề trong chương trình nghị sự Hội đồng Bảo an.
Xây dựng lập trường và chuẩn bị sự tham gia đóng góp của Việt Nam, nghiên cứu xây dựng thêm các sáng kiến có thể thúc đẩy.
Bên cạnh đó, Việt Nam cũng đã chủ động tham vấn với tất cả các nước thành viên Hội đồng Bảo an, cả thường trực và không thường trực.
Về lực lượng cơ bản đã xây dựng được đội ngũ cán bộ chuyên trách cho công tác Hội đồng Bảo an trong nước và tại phái đoàn thường trực của Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Một số đánh giá cho rằng là kể từ sau khi kết thúc chiến tranh lạnh thì đây là cái lúc mà có cái sự gọi là chia rẽ.
Và nhiều lúc là khó khăn ở mức cao nhất.
Các nước lớn tại Hội đồng Bảo an. Cái thứ hai là cái tình hình ở một số khu vực ấy, trong khi một số nơi là chưa giải quyết xong thì nó lại xuất hiện thêm những cái tình hình ở các nơi khác.
Bên cạnh những khó khăn, Việt Nam cũng có những thuận lợi khi năm 2020 chúng ta đảm nhận vị trí chủ tịch ASEAN.
Chúng ta cũng có những cái thành tựu, trong cái quá trình phát triển kinh tế xã hội và đổi mới trong nước.
Cho nên cũng tạo một cái thế nhất định cho Việt Nam.
Và chúng ta cũng có cái kinh nghiệm qua cái nhiệm kỳ 2008.
Và đồng thời là cũng có những cái kinh nghiệm trong xử lý các cái vấn đề đối ngoại song phương phức tạp cũng như đối ngoại đa phương.